xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Thương mại xảy ra thì chứng khoán sẽ là một cái kênh mà nhạy cảm nhất để thể hiện rõ cái sự trồi sụt như thế này. Thưa ông Minh, bất chấp những cái nguy cơ như thế này thì giá cổ phiếu và VN Index vẫn tăng mạnh trong những tháng qua.
Và thậm chí là phá đỉnh mọi thời đại và sau đó thì lại tiếp tục lao dốc không phanh.
Ông lý giải gì về điều này ạ?
Tôi so sánh với các hình mẫu đã diễn ra trên thị trường tài chính quốc tế trong vòng khoảng 200 năm trở lại đây.
Thì có một cái như thế này.
Thị trường chứng khoán rất là nhạy cảm và thông thường tôi lấy thị trường chứng khoán Mỹ làm ví dụ.
Thì thông thường thị trường chứng khoán Mỹ sẽ đạt đỉnh trước khi nền kinh tế Mỹ đạt đỉnh vào khoảng 6 cho đến 18 tháng tiếp theo.
Như vậy, chu kỳ thị trường chứng khoán đạt đỉnh sẽ đi trước chu kỳ kinh tế chung của vùng và quốc gia có nền chứng khoán đó.
Tôi cho rằng mặc dù.
Chỉ số các chỉ số kinh tế của Việt Nam vừa qua khá tốt.
Nhưng cũng có thể là nó đã báo hiệu rằng là đã đến lúc nền kinh tế sẽ có những điều chỉnh nhất định, đặc biệt.
Chúng ta đã biết rằng là đang phải điều chỉnh về thể chế rất là lớn.
Thưa ông Minh, rõ ràng là chúng ta cũng thấy là hai nền kinh tế lớn nhất của thế giới là Mỹ và Trung Quốc cũng đang có những cái xung đột nhất định.
Và cùng với cái việc là Fed tăng lãi suất.
Thì các nhà đầu tư ngoại thời gian gần đây cũng đã.
Bán dòng khá nhiều.
Thì ông đánh giá gì về những cái hiện tượng này ạ?
Hiện tượng này thì thực ra chúng ta cần phải quan sát kỹ hơn.
Chính sách tiền tệ của Fed hay còn gọi là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Họ có kế hoạch rất rõ ràng.
Thực ra lộ trình tăng lãi suất bắt đầu từ năm 2016.
Với một thị trường sơ khai.
Tôi không dịch là cận biên.
Vì cái cận biên ấy.
Nó.
Nghe nó khoa học quá mà nó nghe nó mang tính hoành tráng.
Cứ nói là sơ khai đi.
Sơ khai thì các quỹ gọi là quỹ đầu tư của nước ngoài.
Kể cả ETF.
Thực ra mà nói không đáng kể.
Vì sao thế?
Vì anh không được xếp hạng ở emerging markets.
Không được vào rổ chỉ số của MSCI.
Vậy thì chúng tôi rất là lo ngại bởi vì.
Một trong những tiêu chuẩn để đưa vào cái thị trường mới nổi.
Đó là mức độ minh bạch hóa của thông tin.
Đúng không ạ?
Tự do hóa thị trường ngoại hối.
Tự do hóa thị trường ngoại hối, đúng.
Nói như anh Khánh là rất rất chính xác.
Chúng ta không có.
Hiện nay thì chưa có.
Có thể sau này sẽ có.
Nhưng vì là chưa có thì chúng ta cũng phải thông cảm rằng là.
Các quỹ nước ngoài bản chất.
Thực ra cũng vào đây là mang tính ngắn hạn. Đầu cơ.
Chúng ta năm ngoái năm kia đã từng.
Được chứng kiến một vài quỹ.
Gọi là của nước ngoài đăng ký hẳn với Ủy ban Chứng khoán Quốc gia Việt Nam.
Là đăng ký lướt sóng.
Đã gọi là lướt sóng cổ phiếu rồi làm sao mà gọi là đầu tư dài hạn được.
Đúng không ạ?
Vậy thì chúng ta lưu ý rằng.
Thị trường chứng khoán.
Hay là một mảng trong thị trường tài chính nói chung.
Dòng tiền vào rất nhanh nhưng rút ra cũng rất nhanh.
Đúng không ạ? Vâng.
thưa ông khánh cái tâm lý rất là quan trọng trên thị trường chứng khoán
Và cái tâm lý hoảng loạn của các nhà đầu tư trong thời gian gần đây.
Thì theo ông phân tích thì là nguyên nhân là do đâu ạ?
Và đây có phải là cái nguyên nhân chính khiến cho thị trường chứng khoán Việt Nam ảm đạm không ạ?
Nhìn về toàn cảnh thì tôi vẫn chưa cho rằng là thị trường rơi vào một giai đoạn downtrend.
Mà nó chỉ mang tính chất nhất thời.
Tức là thông thường thì khi mà thị trường chúng ta nhìn quan sát là từ diễn biến năm 2016 đến đầu năm 2018.
Đó là một trend tăng rất là lớn.
Tăng điểm từ khoảng mốc 680 khi là năm 2018 16 là vượt vượt cái đỉnh quan trọng là 635.
Thì lên đầu năm 2018 thì lên đến hơn 1.200 điểm.
Thì rõ ràng cái việc điều chỉnh về mặt chúng ta đâu đó đã nhìn thấy cái tiềm năng nguy hiểm bất động, bất ổn trước đấy.
Tương lai về kinh tế cũng như là cái việc ấy thì nhiều quỹ cũng chốt lãi.
Và cái giai đoạn từ.
Từ tháng 4 cho đến nay đó là một giai đoạn điều chỉnh lớn của thị trường.
Tuy nhiên thì rõ ràng là nó vẫn chưa phải là một cái gì downtrend cả.
Tại vì nếu mà nhìn góc độ phân tích kỹ thuật thì rõ ràng VN Index.
Nó cái ngưỡng 900 vẫn chưa phải là ngưỡng gì lo sợ.
Mà nó có hai ngưỡng tiếp theo.
Đó là vùng 850, 860 điểm.
Đấy là một vùng hỗ trợ mạnh của thị trường.
Tiếp theo nó là vùng trên quanh đâu đó trên 700, 720, 730 điểm.
Còn dưới cái mức đấy thì chúng ta phải lên lo sợ mới đúng.
Trong hiện tại thì tôi nói rằng là.
Biện thị trường hiện nay vẫn đang khó lường, đầy rủi ro.
Tuy nhiên thì thị trường chưa phải một cái gì quá tệ, quá tệ.
Đâu đó thị trường giảm mạnh nó lại là có những cái cơ.
nhưng mà tôi thấy là qua phân tích của ông minh thì là cũng
Quan điểm của tôi thì hơi khác.
Thị trường chứng khoán của Việt Nam.
Tôi nhìn thấy gần giống thôi.
Tất nhiên là không giống hoàn toàn.
Gần giống với mô hình của thị trường chứng khoán Thượng Hải của Trung Quốc.
Chỉ số SSEC.
Hay còn gọi là Shanghai Composite. Năm 2000.

Nói là bong bóng vỡ.
Xuống rất sâu.
Xuống dưới 2.000.
Vào năm 2015 chứ. 2005. 05.
Xuống dưới 2.000.
Vào cuối năm 2006.
Và chúng ta năm 2007 đạt đỉnh, đúng không?
và xuống đáy.
Tôi nhớ là đỉnh của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Tính theo chỉ số VNI.
Cuối tháng 3 năm 2000.
Đạt điểm cao nhất là 1.179 điểm.
Và đến tháng 2 năm 2009.
Chúng ta đạt điểm sâu nhất là 234 điểm.
Sau đó đến năm 2015.
Tức là 10 năm sau.
Thị trường chứng khoán Thượng Hải.
Lại tăng tốc.
Lên một đỉnh cao hơn.
Đỉnh năm 2005.
Và sau đó cũng tan vỡ.
Nói thẳng là.
Nó là mô hình bong bóng.
thưa ông khánh
Khánh, ông có nghĩ ra phân tích của ông Minh?
Có hơi có đôi chút ảm đạm không ạ?
Thực ra thì.
Ở góc độ.
Nói chung khi mà phân tích.
Diễn biến về vĩ mô.
Tình hình thế giới.
Cũng như nội tại Việt Nam.
Thì rõ ràng là.
Cũng sẽ có những nhiều cái quan điểm nó.
Tất nhiên là cũng hơi hơi khác đôi chút.
Tuy nhiên thì.
Dưới góc độ phân tích kỹ thuật.
Rõ ràng là.
Tôi thì cũng hay dựa vào phân tích kỹ thuật.
Để dự báo cái.
Cái xu hướng của VN Index.
Cũng như VN30.
Thì thông thường thì.
Tất nhiên cái ngưỡng 780 điểm.
Thì tôi vẫn chưa nghĩ đến.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là.
Nó sẽ đâu đó.
Sẽ dừng trên mốc 800.

Nếu dừng trên mức 800.
Khả năng tiếp theo.
Nó sẽ tạo một cái đỉnh thứ hai.
Vào cuối năm.
Nhưng mà lúc đấy thì lại.
Rất là ngại.
Sẽ rất nhiều người bị kẹt.
Trong cái đỉnh thứ hai này.
Fed đã nâng lãi suất hai lần.
Trong 6 tháng vừa qua.
Và dự kiến là trong.
Nửa tiếp theo của năm.
Sẽ lại là nâng hai lần nữa.
Ông có nghĩ rằng.
Đây cũng là một cái yếu tố.
Mà ảnh hưởng tới thị trường của Việt Nam không ạ?
Tôi nghĩ là không phải riêng về Việt Nam.
Ảnh hưởng toàn cầu.
Và chúng ta lưu ý rằng.
Trade war hay còn gọi là.
Chiến tranh thương mại bùng nổ.
Giữa Mỹ.
Và Trung Quốc.
Bề ngoài thì là.
Chiến tranh thương mại.
Nhưng sâu xa trong đó là.
Bài toán địa chính trị.
Hay còn gọi là.
Sắp xếp lại bàn cờ địa chính trị toàn cầu.
Mà chúng ta cần phải tư duy sâu hơn nữa.
Tôi cho rằng là.
Không nên khẳng định chắc chắn.
Một vấn đề gì cả.
Và tốt nhất là đừng khẳng định.
Thị trường Trung Quốc.
Tôi cho rằng là.
Chỉ số SSEC.
Xét về mặt.
Từ nay đến giữa năm sau.
Xuống sâu nhất có thể là hai.
Cho đến 2.000 điểm.
Họ sẽ còn xuống khoảng 6.

Chúng ta chuẩn bị sẵn.
Một tinh thần như thế này.
Ví dụ Trung Quốc.
Pha ra liên tục.
Đồng nhân dân tệ.
Chúng ta tính như thế nào?
Hàng hóa Trung Quốc.
Do không xuất được sang.
Mỹ đúng không?
Ồ ạt sang Việt Nam.
Với giá cực rẻ.
Chúng ta chống đỡ ra làm sao.
Nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp.
Ngược trở lại.
Với thị trường tài chính của chúng ta.
Gọi là đáng lo ngại.
Thị trường chứng khoán Việt Nam.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười tám
Trải qua nhiều cung bậc cảm xúc.
Thị trường tiếp đà hưng phấn.
từ năm hai nghìn mười bảy
Và liên tục đi lên.
Những con số ấn tượng.
được thị trường ghi nhận
Trong 6 tháng qua.
Thanh khoản duy trì ở mức cao.
Nhiều phiên giá trị giao dịch.
Hơn 10.000 tỷ đồng.
mức điểm một nghìn hai trăm linh bốn ba mươi ba
Của VN Index.
Được lập vào ngày 9 tháng 4.
Giá trị bán dòng của nhà đầu tư nước ngoài.
Đạt 5.332 tỷ đồng.
Giá trị vốn ngoại.
Chảy vào dòng lũy kế.
Kể từ đầu năm.
đến cuối tháng năm
đạt gần 2,35 tỷ đô la Mỹ.
Bằng 80% mức vào dòng.
Của cả năm 2015.
Và cao hơn nhiều.
So với mức vào dòng.
1,28 tỷ đô la Mỹ.
của năm hai nghìn mười sáu
Mặc dù trong vòng.
Chưa đầy 2 tháng.
Thị trường đã lấy đi hết.
Toàn bộ thành quả.
Đã đạt được từ đầu năm.
Nhưng nhiều chuyên gia lại cho rằng.
Trong 6 tháng vừa qua.
Thị trường đã có những sự tích cực.
Và phát triển nhất định.
Chúng ta nhận thấy rằng là.
Mặc dù về mặt điểm số.
Không thực sự tích cực.
Trong tổng thể.
Cả 6 tháng.
Tuy vậy chúng ta cũng nhận thấy.
Có khá là nhiều.
Cái sự tích cực khác.
Ví dụ như.
Quy mô của chúng ta.
Đã tốt hơn.
Các cái doanh nghiệp lớn.
Đã quyết định niêm yết.
Hay quá trình thoái vốn của nhà nước.
Đạt được những cái kết quả rất là tốt.
một trong những nguyên nhân
khiến thị trường lao dốc
Trong tháng 4, 5 và 6.
Là từ những bất ổn.
Trong giao dịch của khối ngoại.
mặc dù tính từ đầu năm hai nghìn mười chín
Khối ngoại vẫn mua dòng rất mạnh.
Nhưng điều này.
Là nhờ vào đột biến.
Từ các giao dịch thỏa thuận.
Của một số cổ phiếu.
Bên cạnh đó.
Thị trường cơ sở.
Thật sự chao đảo trong quý 2.
Thì thị trường phái sinh.
Lại là nơi kiếm lời hữu ích.
Cho các nhà đầu tư.
Tuy chỉ mới đi vào hoạt động.
Được hơn một năm nay.
Chúng ta mới triển khai.
Thị trường phái sinh.
Được độ khoảng một năm thôi.
Và hiện tại.
Như chúng ta thấy rằng là.
Do cái thị trường chứng khoán cơ sở.
Đang diễn biến không được tốt lắm.
Và đâu đó lại là một cái cơ hội.
Cho các nhà đầu tư.
Chuyển sang đầu tư.
Ở bên thị trường chứng khoán phái sinh.
Và cái kết quả.
Là cái số lượng.
Hợp đồng giao dịch.
ở trên thị trường chứng khoán phái sinh
Tăng rất là mạnh mẽ.
Trung bình hàng phiên.
Hiện tại có khi.
Đến hơn 100.000 hợp đồng.
sau tháng đầu năm hai nghìn mười tám
Các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Ở một góc độ nào đó.
Chứng khoán phái sinh.
Có những điểm tốt riêng.
Ví dụ như có thể giao dịch trong ngày.
Tỷ lệ ký quỹ tương đối thấp.
Hay là có thể tìm kiếm lợi nhuận.
Ngay cả trong những thời điểm thị trường giảm điểm mạnh.
VN Index kết thúc phiên giao dịch cuối cùng của tháng 6.
Ở mức 960,78 điểm.
Tương ứng giảm hai ba.
so với cuối năm hai nghìn mười bảy
HNX Index cũng giảm 9,19.
Xuống còn 106,13.
Tuy nhiên tôi thấy là ở Việt Nam.
Thì có những một cái đặc điểm riêng.
tức là năm hai nghìn mười tám
Thì được coi là năm cao điểm của IPO.
Cơ cấu thoái vốn doanh nghiệp nhà nước.
Và đây không còn là chỉ đạo nữa.
Mà đã đưa vào thực hiện.
Và đến nửa cuối của năm
Thì lộ trình IPO của các doanh nghiệp nhà nước.
Sẽ được coi là sẽ diễn ra khá là nhiều.
Và thưa ông Khánh.
điều này kích thích dòng vốn
Đổ vào thị trường chứng khoán Việt Nam như thế nào ạ?
Tôi cho rằng là.
Giai đoạn mà 3 năm trở lại đây.
Rõ ràng theo cái chương trình cổ phần hóa.
Của chính phủ.
Của các cơ quan.
Như Bộ Tài chính.
Cũng như Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Cũng đưa vào cái lộ trình.
Khoảng tầm hơn 500 các doanh nghiệp.
Cổ phần hóa.
Rồi thoái vốn ngoài ngành.
Các doanh nghiệp lớn.
Và điển hình.
Ví dụ như 3 tháng đầu năm 2018.
Thì là cổ phần hóa tiếp tục.
Nhưng là hai doanh nghiệp lớn.
Hai doanh nghiệp lớn của ngành dầu khí.
PVOil, PV Power và Bình Sơn, lọc hóa dầu Bình Sơn.
Nói chung cái xu thế cổ phần hóa.
Cũng như là cái thoái vốn ngoài ngành.
Nó vẫn là sẽ là tiếp tục.
Và cũng sẽ là những cái cơ hội.
Tiếp tục cho các nhà đầu tư.
Trong và ngoài nước.
Tuy nhiên thì tôi vẫn vẫn phải luôn cân nhắc.
Tôi vẫn luôn luôn lo lắng.
Cái câu chuyện rằng là.
Luôn luôn các doanh nghiệp.
Muốn cổ phần hóa.
Hoặc là niêm yết.
IPO mới.
Thông thường họ sẽ chọn.
Cái thời điểm thích hợp.
Thì họ niêm yết.
Chứ không bao giờ chọn.
Cái thời điểm mà thị trường đi xuống.
Hoặc là thời điểm không tốt.
Mà họ.
Niêm yết đâu.
Và chúng ta cũng có thể là phải.
Chuẩn bị cho tinh thần là delay.
Nhớ như in năm 2001.
Công ty chứng khoán SSI ra đời.
Chứng khoán Mekong.
Cũng ra đời.
Mekong Security cũng ra đời.
Niềm hy vọng rất là lớn.
Là đã có chỉ thị.
Của thủ tướng.
Thời bấy giờ.
Cổ phần hóa.
Các ngành rượu bia thuốc lá.
Cũng như là viễn thông.
Giờ phút này chúng ta.
Mới nhìn thấy.
Có mỗi mấy cái nhà máy bia thôi đúng không?
Thuốc lá chưa thấy.
Càng thấy chưa.
Chưa thấy chưa.
Nhưng mà điều này đã có lộ trình IPO rồi.
Chứ không phải là à.
Không, lệnh đấy.
Lệnh của thủ.
Đã có lộ trình.
Chọn được thời điểm được.
Nhưng mà họ bảo là.
Chưa thuận lợi.
Thì làm thế nào được? Đấy.
theo ông thì điều này có tác động
Tới thị trường chứng khoán Việt Nam.
có kéo thị trường chứng khoán việt nam
Thêm một chút sáng sủa nào không ạ?
Tôi thì tôi cho là.
Nói sáng sủa hay không sáng sủa.
Nó hơi khó.
Nhưng mà tôi cho rằng là.
Chúng ta đầu tư tài chính.
Hay còn gọi là.
Chúng ta trong ngành tài chính.
Chúng ta nên có một cái nhìn.
Không bi quan quá.
Bởi vì thị trường.
Nó luôn luôn là như thế.
Nhưng cũng đừng có.
Quá lạc quan.
Thực tế ra thì tôi thấy là.
Đã có rất nhiều tài khoản đăng ký.
Ở trên thị trường phái sinh.
Và có phải là cái sự bất ổn của.
Thị trường chứng khoán hiện nay.
Theo như phân tích.
Giống như ông Minh.
Thì đã dẫn tới là.
Người ta chú ý đến.
Thị trường phái sinh không?
Thưa ông Khánh.
Tôi hoàn toàn đồng ý rằng.
Cái việc mà khi thị trường.
Có dấu hiệu biến động bất ổn.
Và có những phiên sụt giảm mạnh.
Như trong giai đoạn vừa qua.
Thì lại giao dịch phái sinh.
Thực sự lại gây ấn tượng.
Nếu qua những cái con số thống kê.
Ví dụ như là.
trong quý một năm hai nghìn mười tám
Thì có khoảng tầm đâu đó.
Khoảng 1,3 triệu hợp đồng.
Đâu đó nó sẽ rơi khoảng tầm.
Khoảng trăm tỷ gì đó.
Nhưng mà riêng tháng 6.
Tháng 4 thì đâu đó.
Khoảng 470.000 hợp đồng.
Tháng 5 đâu đó.
Tuy nhiên trong tháng 6.
Khoảng tầm 2 triệu hợp đồng giao dịch.
Tức là một cái sự biến biến động lớn.
Những cái hợp đồng bán xuống rất là mạnh.
Rõ ràng là chúng ta thấy là.
Các nhà đầu tư đã chú ý quan tâm.
Đến cái giao dịch phái sinh nhiều hơn.
Và họ rất bắt đầu sẽ có nhiều người.
Tức là họ ít quan tâm đến chứng khoán cơ sở.
Mới bắt đầu quan tâm chứng khoán phái sinh.
Suốt ngày hỏi tư vấn rằng là.
Thị trường long short thế nào.
Chứ lại cũng không biết là đánh lên.
Cái chỗ mà thị trường.
Bất ổn lắm.
Rồi bắt đầu họ quan tâm nhiều hơn phái sinh.
Cho nên chính vì thế mà liên tiếp.
Các công ty chứng khoán hiện nay.
Cũng bắt đầu chú ý đến cái thị trường này.
Bắt đầu mở mới.
Thì ví dụ như là chứng khoán.
Hiện nay đâu đó từ 5.
Bây giờ đến 9 công ty chứng khoán.
Bắt đầu có những cái lộ trình.
Đề cập đến là sẽ cung cấp.
Cái dịch vụ chứng khoán phái sinh.
Hiện nay là 10.
Ngoài hai market maker ban đầu là.
SSI và HSC.
Thì có thêm 8 đã được cấp phép.
Tổng cộng là 10.
nhưng mà qua phân tích của ông minh
Thì tôi thấy là quả là đáng lo ngại.
bởi vì chúng ta có bao nhiêu năm phát triển rồi
Mà vẫn ở mức sơ khai thì.
Không, cái đấy là tại chúng ta chứ không phải tại họ.
Thực ra thì cái quy mô.
Ví dụ như chúng ta từ sơ khai lên cận biên.
Nó là cả một ranking đấy.
Rõ ràng là chúng ta vẫn là cận biên thôi.
Nhưng mà từ sơ khai cận biên nó.
Nó sẽ mông lung.
thưa ông khánh ông minh cũng vừa mới đề cập đến là
Chính phủ có những cái thông tin ủng hộ.
Tuy nhiên chưa có những cái động thái tích.
Cụ thể và tích cực về kỹ thuật.
Thì như vậy thì theo như tôi đánh giá.
Thì chính phủ năm 2018 là năm thứ ba.
Mà chính phủ thực hiện kế hoạch phát triển.
kinh tế năm năm giai đoạn hai nghìn mười sáu
giai đoạn hai nghìn hai mươi
Và cùng với đó là những cải cách thể chế.
và cải cách môi trường kinh doanh
Cũng được đưa vào áp dụng.
Thì theo ông thì điều này có tác động.
Tới thị trường chứng khoán không ạ?
Tôi cho rằng đấy là một trong những cái định hướng đúng.
Và có những quyết sách thực sự là quyết liệt.
Trong giai đoạn vừa qua.
Và cho hiện nay trong năm 2018.
Rõ ràng là từ cái việc là thông tư 36.
Hạn chế sở hữu chéo trong hệ thống ngân hàng.
Rồi sau đó là cái tái cơ cấu.
Rồi sát nhập các thứ trong hệ thống ngân hàng.
Tức là làm cho hệ thống ngân hàng nó mạnh mẽ hơn.
Chống đỡ hơn những biến động, cú sốc của nền kinh tế.
Thì tôi nhìn chung rồi là nhìn thấy cái chiến lược.
Hoàn toàn đúng đắn của nền kinh tế, của các chính phủ.
Mà qua đó chúng ta nhìn thấy các số liệu.
Về kinh tế vĩ mô hiện nay.
Theo tôi đánh giá về cách độ khách quan.
Là tương đối là tích cực.
Và chúng ta đang đi đúng đúng hướng về lộ trình.
Tuy nhiên nếu mà các nước trong khu vực.
Mà nó lại xấu quá.
Rồi chiến tranh thương mại đâu đó.
Thì đó chúng ta mặc dù là lực bất tòng tâm.
Chúng ta đang cố.
Nhưng mà những các đồng chí khác đang kéo chúng ta xuống.
Chúng ta thấy rõ ràng là thay vì tăng trưởng kinh tế.
Dự báo là 6,7.
Thì chúng ta lại cũng nhún xuống.
Có thể tăng 6,5% thôi.
Rõ ràng là tăng trưởng kinh tế nó bị giảm tốc.
Thị trường chứng khoán Việt Nam trong 6 tháng đầu năm.
Đang có những diễn biến rất trồi sụt.
Những yếu tố tác động.
Tiêu cực đến thị trường.
Có thể kể đến như việc Fed tăng lãi suất.
Hay rủi ro chiến tranh thương mại Mỹ Trung.
Thì thị trường đã lao dốc một mạch.
Cho đến tận thời điểm hiện tại là mức quanh 900 điểm.
Bên cạnh đó, trong nước.
Tỷ giá và lạm phát.
Có những biến động tương đối khó lường.
Nhiều chuyên gia chưa kỳ vọng cao.
Vào một diễn biến khả quan của thị trường trong ngắn hạn.
Thị trường vẫn khó có thể hồi phục một cách mạnh mẽ.
Tôi cho rằng là trong ngắn hạn.
Tức là trong khoảng tầm 1-2 tháng tới thì.
Với những cái yếu tố rủi ro đấy nó vẫn còn.
Vẫn còn dư địa để ảnh hưởng thị trường.
Thì khả năng thị trường hồi phục ngay lập tức.
Thì sẽ tương đối là khó khăn.
Và nhiều khả năng thị trường sẽ trải qua những cái nhịp.
Lình xình, giảm điểm và phân hóa.
Phụ thuộc vào kết quả kinh doanh quý 2.
Hoặc là cũng có thể là cái tiềm năng.
Kỳ vọng kế hoạch xanh quý 3.
Trong những tháng tới.
Thì thị trường sẽ có gì phân hóa và điều chỉnh nhẹ.
Tuy nhiên là với cái triển vọng tích cực.
Của nền kinh tế vĩ mô.
Và cái tăng trưởng lợi nhuận của doanh nghiệp.
Vẫn ở mức cao và ổn định.
Thì tôi kỳ vọng là trong khoảng tầm 4 tháng cuối năm.
Thì thị trường sẽ quay trở lại xu hướng tăng điểm.
Yếu tố quan trọng nhất ảnh hưởng đến.
Xu hướng phát triển của thị trường trong dài hạn.
Vẫn là sự ổn định của nền kinh tế vĩ mô.
Tăng trưởng GDP và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp.
Nhiều chuyên gia cho rằng xu thế tăng điểm.
Trong khoảng 1 đến 2 năm tới vẫn được bảo đảm.
Bên cạnh đó cũng có một vài lời khuyên hữu ích.
Cho các nhà đầu tư trong thời gian tới.
Vì vậy là nhà đầu tư trong ngắn hạn.
Thì ở thời điểm hiện tại nên hạn chế sử dụng đòn bẩy.
Cái chiến lược đầu tư nên hướng.
Vào cái mục tiêu là dài hạn và hạn chế.
Những hoạt động trading ngắn hạn. Và.
Nó có thể mang lại nhiều cái rủi ro và ảnh hưởng đến lợi nhuận.
Của danh mục. Và khi mà đầu tư.
Nên tập trung vào những doanh nghiệp có tiềm năng.
Tăng trưởng ổn định trong dài hạn thay vì những doanh nghiệp.
Mà có thể là xuất hiện những cái lợi nhuận đột biến.
hoặc là những cái thông tin hỗ trợ trong ngắn hạn
Thì những cái việc đầu tư vào những doanh nghiệp đấy.
Tương đối là rủi ro.
Bên cạnh thị trường cơ sở đang có những diễn biến khó lường.
Thì thị trường chứng khoán phái sinh.
Lại được các nhà đầu tư quan tâm hơn cả.
Nhiều chuyên gia cũng kỳ vọng rằng.
Ủy ban chứng khoán nhà nước sẽ đẩy nhanh tiến trình.
Để đưa ra những sản phẩm mới của chứng khoán phái sinh.
Vào thị trường để thu hút các nhà đầu tư.
Trong thời gian tới.
Đây cũng là điểm sáng cho thị trường chứng khoán trong 6 tháng cuối năm.
Và tầm nhìn dài hạn hơn.
Vâng, thưa ông Minh, nếu mà nhìn ra.
Nước Mỹ chẳng hạn thì trên Twitter.
Người ta đánh giá là ông Donald Trump.
Là một trong những tổng thống mà chăm.
Bởi vì những cái dòng tweet của ông ấy tuy ngắn thôi.
Nhưng mà nhiều khi ảnh hưởng rất nhiều đến tâm lý của các nhà đầu tư.
Ông đánh giá gì về điều này?
Và là từ những cái điều những cái.
vấn đề xảy ra như thế này
Thì theo ông thì có kinh nghiệm gì rút ra được?
Cho việc đầu tư chứng khoán không ạ?
Thứ nhất.
Chúng ta lưu ý rằng.
Ông Donald Trump là một.
Chủ doanh nghiệp lớn.
Ông tập đoàn của ông cũng lớn.
Thứ hai là ông tạo ra một cái.
Lúc đầu nhiều người cười và chế giễu ông.
Nhưng mà thực ra là rất hiệu quả.
Đặc biệt hiệu quả.
Trong kinh tế.
Những dòng tweet của ông ấy.
Thì tôi có tweet của ông.
Tôi được báo liên tục.
Ngay rạng sáng.
Ngày thứ tư.
Thì ông ấy có nói rằng là.
Sẽ đánh thuế mở rộng.
Đánh thuế mở rộng.
Hàng nhập khẩu.
Từ Trung Quốc.
Với trị giá 200 tỷ.
Cộng thêm 50 tỷ vừa mới thực hiện.
Như vậy 250 tỷ đấy. Tôi cho rằng là.
Lộ trình ông ấy sẽ đánh thuế.
Trừng phạt Trung Quốc.
Sẽ đủ 550 tỷ đấy.
Như ông tuyên bố trước đây khoảng 2 tuần.
Rất rắn, rất rắn.
Sao không dám? Động thái rất mạnh mẽ.
Tôi cho rằng là ông thừa sức.
Bởi vì thế này.
Chúng ta nhìn thật sâu vào.
Đừng nói vấn đề gọi là.
Thuyết âm mưu ở đây.
Chúng ta thấy là cán cân thương mại của Mỹ và Trung Quốc.
Lệch hẳn về.
Xuất siêu về phía Trung Quốc.
Thế tính trong.
Tính trong năm 2017.
Số liệu công khai.
Thì Trung Quốc.
Nhập khẩu của Mỹ có.
Một trăm bốn mấy tỷ thôi.
Nhưng lại xuất khẩu sang Mỹ.
Tức là thặng dư xuất khẩu sang Mỹ.
Gần 600 tỷ đấy.
Vậy thì nếu như.
Ông ta đánh thuế
Là trong khả năng của ông ấy.
Trong khả năng của nền kinh tế.
đừng có nói là
Nói là cả hai cùng chết nhé.
Người ta cân nhắc rồi.
Chiến tranh tất nhiên cả hai bên cùng thiệt hại.
Nhưng bên thiệt hại nhiều.
Bên bên thiệt hại ít.
Và đã chiến tranh chắc chắn là không có hòa.
Sẽ có một bên là thắng trận.
Một bên là thua trận.
Vậy thì tôi cho rằng là.
Cái công cụ để.
Bùng nổ cái trade war này.
Hay còn gọi là chiến tranh thương mại này.
Thì công cụ đó.
Người Mỹ nắm nhiều hơn người Trung Quốc.
Kiên nhẫn, không hoảng loạn.
Xử lý thật tốt.
Những khoản đầu tư của mình.
Đấy tôi không phải khuyên.
Bởi vì đây là nguyên tắc.
Của những nhà đầu tư.
Tài chính chuyên nghiệp.
Thế có cụ thể là mã nào không ạ?
Tôi ngại nói những vấn đề đó.
Vâng, thưa ông Khánh.
Với sự phân tích của ông Minh đây thì.
Và quan điểm của ông thì.
Theo ông thì ông dự đoán gì về trung và dài hạn?
Cũng như là lời khuyên cho các nhà đầu tư.
Và cả các nhà lướt sóng nữa.
Thực ra thì tôi vẫn đánh giá rằng là.
Tôi là một con người suy nghĩ tích cực.
Tức là nhìn nhận vào thị trường.
Phân tích với góc độ rằng là.
Thị trường có những cái khó khăn.
Kinh tế có những sự khó khăn.
Và luôn luôn nó có sự biến động. Rõ ràng là.
Nếu chúng ta nắm giữ càng đúng cổ phiếu.
Ở mức giá hấp dẫn.
Mức giá hời thực sự và thấp hơn giá.
So với giá trị sổ sách định.
Giá so với tài sản ròng chẳng hạn thì rõ ràng là một cơ hội rất lớn khi mà chúng ta nắm giữ.
Cổ phiếu chất lượng cao mà lại đang bị bán giá.
Phi lý, giảm phi lý.
Tại vì khi thị trường sợ hãi.
Thì tốt xấu thì người ta cũng bán ra cả.
Tuy nhiên với những nhà đầu tư có kinh nghiệm.
Thì họ sẽ phân tích từng và từng doanh nghiệp cụ thể.
Nhìn vào cái câu chuyện triển vọng.
Của từng doanh nghiệp để họ nắm giữ.
Với cái niềm tin vào doanh nghiệp đó.
Và có một sự kiên nhẫn vượt trội.
So với nhà đầu tư trung bình khác.
Thì rõ ràng cái cơ hội của họ.
Rất là lớn.
Còn nếu chúng ta mà là người mà.
Luôn bán tín bán nghi.
Chúng ta không có niềm tin vào chính bản thân chúng ta.
Mà chúng ta bị ảnh hưởng quá nhiều.
Vào những thông tin phương tiện truyền thông.
Hoặc là những thông tin đồn thổi nào đó.
Thì rất dễ chúng ta bị vào mất phương hướng.
Và chúng ta bị hoảng loạn.
Rõ ràng là chúng ta sẽ không thể đầu tư thành công.
Những cái kiểu đó được.
Rõ ràng chúng ta phải có những cái phương pháp riêng.
Chúng ta phải có những chiến lược hoàn toàn là.
Tự mình phân tích và lựa chọn ra.
Có một cổ phiếu đặc biệt.
Ràng ngay cả thị trường.
Vào rơi vào cái giai đoạn khủng hoảng.
Hoặc là tốt xấu.
Vào giai đoạn xấu.
Tuy nhiên vẫn có những cái cơ hội đâu đó.
Nó rơi vãi trên thị trường.
Quan trọng chúng ta phải kiên nhẫn tìm ra cơ hội đó.
Vâng, và tôi hy vọng là những thắc mắc của các nhà đầu tư.
Cũng như là của các vị khán giả.
Những người mà chơi chứng khoán sẽ được giải đáp.
Qua những phân tích của hai vị khách mời trong chương trình hôm nay.
Và có lẽ là đối với thị trường chứng khoán Việt Nam.
Thì sự bình tĩnh sẽ đem đến những quyết định sáng suốt nhất.
Trân trọng cảm ơn ông Trần Khắc Minh và ông Lê Đức Khánh.
Đã tham gia chương trình Bàn tròn của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
6 tháng cuối năm là giai đoạn kiểm định.
Thị trường đối mặt với những yếu tố thực tại như tăng trưởng kinh tế.
Kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp.
quy mô thị trường cổ phiếu niêm yết năm hai nghìn mười tám
Dự đoán tăng lên 150 đến 160 tỷ đô la Mỹ.
Đưa mức vốn hóa trên thị trường.
Lên tới 73 75% GDP.
Nhờ làn sóng cổ phần hóa, niêm yết mới.
Và thoái vốn nhà nước.
được đẩy mạnh trong năm hai nghìn mười tám
Nhiều chuyên gia lạc quan về thị trường chứng khoán.
nửa cuối của năm hai nghìn mười tám
Tuy nhiên, ở tầm nhìn dài hạn, trong thị trường chứng khoán.
Điều gì cũng có thể xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn.
chương trình bàn tròn phát sóng lúc mười năm h ngày chủ nhật
Phát lại lúc 15 h thứ ba, 19 h 15 thứ tư.
mười h ngày thứ sáu hàng tuần trên kênh chương trình nhân dân
Quý vị có thể xem trên trang web.
nhândântv.vn và trên YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.